Tại Hà Nội, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác dân số năm hai nghìn.
Nhiệm vụ trọng tâm năm 2020 và triển khai chiến lược dân số Việt Nam đến năm 2030.
Theo báo cáo tại hội nghị, năm 2019, công tác dân số gặp nhiều khó khăn và một số chỉ tiêu chuyên môn không đạt.
Đặt ra mục tiêu trọng tâm của năm 2020 phải tiếp tục chủ động duy trì mức sinh thay thế.
Giảm chênh lệch tỷ số giới tính khi sinh, quản lý chăm sóc sức khỏe người cao tuổi, thích ứng với già hóa dân số, nâng cao chất lượng dân số.
Cũng tại hội nghị Chiến lược dân số Việt Nam đến năm 2030 theo quyết định số 1679 QĐ-TTU ngày 22 tháng 11 năm 2019.
Đã được phổ biến và hướng dẫn triển khai đến các tỉnh, thành phố với quan điểm chỉ đạo tập trung.
Mọi nỗ lực chuyển trọng tâm chính sách dân số từ kế hoạch hóa gia đình sang thực hiện và đạt được các mục tiêu toàn diện.
Cả về quy mô, cơ cấu, phân bố.
Là chất lượng dân số và được đặt trong mối quan hệ hữu cơ với các yếu tố kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.